Thưa quý vị, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai và Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh đã phối hợp với các ngành chức năng đồng loạt ra quân.
Tiến hành tổng rà soát, kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo đó, phát hiện gần 3.000 hành vi vi phạm, xử phạt gần 12 tỷ đồng.
Theo báo cáo, thời gian qua, Công an tỉnh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đồng loạt ra quân.
Triển khai thực hiện nghiêm túc, cụ thể đã thành lập trên 400 đoàn kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn toàn tỉnh.
Kết quả đã kiểm tra 44.496 lượt, đạt 100% tổng số cơ sở.
Thông qua kiểm tra cũng đã phát hiện 2.649 hành vi vi phạm, xử phạt gần 12 tỷ đồng.
Về vụ cháy, trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra 29 vụ cháy làm một người chết, thiệt hại hơn 123 tỷ đồng.
Riêng lĩnh vực kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, quán bar không đảm bảo các điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua kiểm tra 912 lượt, phát hiện 587 hành vi vi phạm, xử phạt 191 trường hợp với tổng số tiền hơn 2 tỷ 700 triệu đồng.
Ra quyết định tạm đình chỉ 25 cơ sở, đình chỉ hoạt động 28 cơ sở, thu hồi 128 giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Ngoài ra, trên địa bàn tỉnh đã tiến hành lập 99 mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và 97 điểm xây dựng mô hình điểm chữa cháy công cộng trên địa bàn tỉnh.
Ra quân tổng kiểm tra rà soát việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy của Công an Đồng Nai trên toàn tỉnh.
Đã và đang mang lại những hiệu quả thiết thực.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng đã phát huy hiệu quả bốn tại chỗ.
Đặc biệt là người đứng đầu cơ sở, chủ doanh nghiệp đã có sự quan tâm hơn về an toàn phòng cháy chữa cháy.